Mưa lớn kéo dài 2 ngày qua gây sạt lở gần 100 mét bờ sông Vu Gia, đoạn qua thôn Khương Mỹ, xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Gần 200 hộ dân tại đây nguy cơ bị cô lập.
Trước tình hình sạt lở diễn biến phức tạp, ngày 14 tháng 11, chính quyền và người dân thôn Khương Mỹ, xã Đại Cường, huyện Đại Lộc tập trung khắc phục điểm sạt lở dài gần 100 mét bên bờ sông Vu Gia.
Tình trạng sạt lở tại khu vực này diễn biến phức tạp từ năm ngoái, địa phương đã làm kè chống sạt lở nhưng mùa mưa này sạt lở tiếp tục gia tăng.
Lãnh đạo huyện Đại Lộc đã tổ chức đoàn khảo sát, đưa ra phương án khắc phục tạm thời bằng đóng cọc tre, bao tải cát để giữ chân mái ta luy.